Thông tin đến từ tỉnh Đồng Nai.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Lê Minh Hiếu, Lê Hoàng Toại và Bùi Văn Cường.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Hiếu đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Thu giữ khoảng 20 gam ma túy đá.
Qua đấu tranh, Hiếu khai nhận số ma túy trên là của Toại đưa cho Hiếu để đi bán cho người nghiện.
Nên lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Toại về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Toại khai nhận số ma túy trên mua của Cường với giá 8 triệu đồng rồi đưa cho Hiếu mang đi bán thì bị bắt.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng Toại và Cường, cơ quan công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Vụ việc sau đó bàn giao cho công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.
Theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tuệ phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và Công an thị xã Bỉm Sơn.
Vừa phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng gồm có 6 nam 6 nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Ruby do Hoàng Điệp sinh năm 1980 ở phường Ngọc Trạng, thị xã Bỉm Sơn làm chủ.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ hai túi ni lông chứa thuốc lắc và ma túy tổng hợp ketamin.
Một đĩa xứ trắng bên trên còn bám dính nhiều ma túy tổng hợp dạng kẹo cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua khám nghiệm nhanh, có 7 trên 12 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Cơ quan công an xác định Hoàng Điệp là chủ quán, là đối tượng cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Thường xuyên tụ tập một số đối tượng nghiện ma túy đến quán karaoke nhà mình để tổ chức sử dụng ma túy.
Mặc dù đang bị tạm đình chỉ hoạt động do không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng Điệp vẫn lén lút tổ chức cho một số đối tượng nghiện đến đây để sử dụng ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Mặc dù không quen biết với nạn nhân, thế nhưng sau khi được một người thuê chém thì Tâm đã vác dao đi chém gây thương tích cho nạn nhân rồi bỏ trốn.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Trí Tâm sinh năm 2002, trú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tâm khai nhận được một tài khoản Facebook lạ nhắn tin thuê chém bảo vệ công ty Nam Việt với giá 5 triệu đồng.
Tâm đã đồng ý.
Để thực hiện vào ngày 1 tháng 5 năm 2023, Tâm điều khiển xe mô tô mang theo một cây dao dài khoảng 40 cm đến xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Chém Phạm Văn Nam, sinh năm 1975, trú tại huyện Châu Phú, là nhân viên bảo vệ của công ty nhiều nhát vào người gây thương tích, rồi lên xe rời khỏi hiện trường.
Trên đường tẩu thoát, Tâm đã ném bỏ cây dao rồi về nhà ngủ, còn Nam được mọi người đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Biết sự việc mình đã bị lực lượng công an phát hiện và truy tìm, ngày 3 tháng 5, Tâm đã đến cơ quan công an đầu thú nhằm hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, làm quen qua ứng dụng hẹn hò trên mạng xã hội, sau đó hẹn gặp để trò chuyện tâm sự và rủ nhau đi chơi.
Lợi dụng lòng tin của nạn nhân, các đối tượng phạm tội thực hiện các hành vi như hiếp dâm hay lừa đảo và cướp tài sản.
Lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo tới người dân, đặc biệt là những người trẻ tuổi, cần phải cẩn trọng khi tham gia mạng xã hội, tránh sập bẫy các đối tượng vi phạm.
Và vụ việc xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ dưới đây là một ví dụ điển hình.
Đây là đối tượng Lê Hoài Nam, sinh năm 2000, trú tại xã Thọ Xuân, huyện Đan Phượng, Hà Nội, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để tiếp tục điều tra về hành vi hiếp dâm, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận sau khi quen biết một phụ nữ qua mạng xã hội, Nam đã hẹn gặp, sau đó chở người phụ nữ này đến cánh đồng ngô ven sông Hồng thuộc khu Vu Tử, xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao với ý định để quan hệ tình dục nhưng không được đồng ý.
Nam đã sử dụng vũ lực để đánh đập nạn nhân, đồng thời dùng dao đe dọa sẽ giết nếu nạn nhân không cho quan hệ tình dục.
Lợi dụng sơ hở của đối tượng, nạn nhân vùng dậy chạy thoát, sau đó được người dân xung quanh đưa đến trình báo tại công an huyện Lâm Thao. Bạn ấy thì quen nhau qua mạng xã hội. Thì lúc em đi gặp bạn ấy là khoảng gần một tháng. Thì bạn ấy rủ em hai ba lần rồi thì lần này em mới đồng ý đi.
Đây chỉ là một vụ án trong số các vụ án xảy ra trên địa bàn cả nước thời gian qua mà nạn nhân và đối tượng chỉ quen biết nhau qua mạng xã hội.
Chỉ cần tìm kiếm cụm từ lừa đảo qua app hẹn hò Tinder hay các vụ án quen biết từ mạng xã hội sẽ không khó để thấy các bài viết vạch trần thủ đoạn lừa đảo khi hẹn hò hay các nguy cơ khi hẹn hò qua mạng xã hội.
Đủ chiêu thức, đủ cách thức, các đối tượng đã lợi dụng lòng tin mù quáng, đa số từ các bạn trẻ, để lừa tiền, lừa tình, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo.
Em quen bạn Ngân qua ứng dụng Neymar.
Được.
Khoảng gần 2 tuần thì lại em có hẹn nhau với bạn ý đi chơi.
Và tối hôm ngày 22 tháng 5 2023 em có đến và đèo bạn ý đi lượn xung quanh.
Thì là trong thời gian em đều đi, em có rủ bạn ấy đi nhà nghỉ nhưng bạn ấy không đi.
Thì em có mục đích hiếp dâm bạn ý, thì em muốn mới đè bạn ý xuống bãi bóng với cả cạnh đấy là ruộng ngô. Em.
Xong rồi xuống đấy em có kéo bạn ý xuống ruộng ngô nhưng bạn ý chống chịu.
Chống trả quyết liệt quá nên em mới chỉ giằng co và giật được cái điện thoại của bạn ý thôi.
Vụ việc trên là bài học đắt giá cho các thanh thiếu niên đang trong độ tuổi yêu đương, tìm hiểu nhưng non nớt trong suy nghĩ, cảm tính trong hành động và rất dễ tin người.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh cần quan tâm hơn đến con cái, bảo vệ các em được an toàn trong môi trường mạng xã hội.
Cũng như trước những cám dỗ của ngưỡng cửa tuổi mới lớn, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, gần 2.000 trẻ em Việt Nam dưới 16 tuổi tử vong mỗi năm do đuối nước.
Và con số thống kê nhức nhối này được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra nhằm tăng cường trách nhiệm và sự phối hợp cụ thể trong triển khai các giải pháp, mô hình phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Đặc biệt là những địa bàn nông thôn và những vụ việc đuối nước thương tâm thời gian gần đây vẫn xảy ra nhiều.
Trong đó thì tỉnh Đắk Lắk là một trong những tỉnh đứng đầu cả nước về số vụ đuối nước ở trẻ em.
Trái tim của người mẹ này đau nghẹn mỗi khi nhớ về đứa con trai bé nhỏ của mình.
Theo người thân, đi ra hồ gần nhà chơi, bé trai xuống tắm và sự việc đau lòng đã xảy ra.
Khi đó em mới vừa lên lớp 6.
Nó bơi bơi quằn quằn trúng cái hồ của họ múc để tưới lúa, nó sâu lắm đó cô.
Thì nó sụp xuống cũng không biết.
Nó chìm không mất dọn nó tìm ra rồi.
Đâu có nghĩ là đứa con mất nữa cô.
Vợ chồng cứ ngó chừng chừng hắn mua nữa đó.
Hồ nước này gần trường trung học cơ sở Ea Tul, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày ngày đến trường, nhiều em học sinh đi ngang qua hồ nước này.
Và không ít em vẫn chưa thể quên những sự việc mình từng trải qua hoặc chứng kiến.
Con nhìn xuống hồ.
Bạn thì không biết tắm mà ngồi ở trên.
Nhưng mà có bạn thì bị đẩy xuống và không biết bơi, không ai cứu cô.
Dẫn đến việc mất mạng.
Bữa đó là bố mẹ đi làm, con trốn đi tắm, con đang đứng chỗ đá.
Cái có bạn nào đẩy con bị xuống nước, con bị đuối nước.
Cái rồi con không có thở được.
Cái rồi mấy mấy anh nam cao tuổi lên xuống để cứu con.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk.
Trong 10 năm trở lại đây, từ năm 2011 đến năm 2015.
Toàn tỉnh ghi nhận 440 trường hợp trẻ em tử vong do tai nạn đuối nước.
Chỉ tính riêng năm 2022, có trên 70 trường hợp trẻ em đuối nước thương tâm.
Đây là con số đáng báo động và các vụ đuối nước đang có xu hướng tăng dần theo từng năm.
Đa số trẻ em bị đuối nước ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Điều kiện kinh tế hết sức khó khăn, bố mẹ các em phải đi làm.
Dẫn đến là cái việc các em được quản lý còn lỏng lẻo và gặp rất là nhiều khó khăn.
Nên là cái việc mà xảy ra đuối nước với các em học sinh là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì hàng năm vẫn có trên địa bàn huyện. Thì đó là cái điều mà hết sức trăn trở.
Tai nạn đuối nước ở trẻ em luôn là nỗi lo thường trực.
Đặc biệt ở các địa bàn vùng sâu vùng xa, những nơi thiếu sân chơi lành mạnh, an toàn cho trẻ.
Cùng với đó, việc thiếu kiến thức kỹ năng xử lý tai nạn thương tích nói chung.
Cũng là nguyên nhân gây ra tai nạn đuối nước.
Vì vậy, phòng chống nguy cơ đuối nước cho trẻ em cần phải có những giải pháp đồng bộ.
Từ gia đình, nhà trường, các cấp, ngành và toàn xã hội.
Công an tỉnh Điện Biên vừa đấu tranh và triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy.
Xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ, thu giữ 7 bánh heroin có khối lượng khoảng 2,5 kg.
Và 6 viên ma túy tổng hợp.
Vào chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Các tổ công tác đã bắt quả tang Sùng A Só, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thu giữ thêm, bắt giữ thêm Sùng A Vừ là đối tượng.
Cùng tham gia vận chuyển ma túy là em ruột của Só và Lường Thị Thân là đối tượng trong đường dây.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khám xét.
Thu giữ tài liệu, máy móc và triệu tập một số người có liên quan để điều tra làm rõ về hành vi.
Trục lợi tiền bảo hiểm tại một số phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Đã xuất hiện một đối tượng giả danh công an tham gia vụ án trên để lừa đảo chạy án.
Vào cuộc điều tra truy xét chỉ trong thời gian rất ngắn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt được đối tượng Hứa Nghiệp Thắng, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Trực tiếp thực hiện hành vi trên.
Theo đó, sau khi nắm được thông tin, công an thành phố Biên Hòa khám xét, thu giữ tài liệu, máy móc.
Và triệu tập một số người liên quan đến những phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Trong đó có một phòng khám tại phường Tân Hiệp.
Thắng đã gọi điện cho chủ phòng khám tại phường Tân Hiệp, giới thiệu mình là cán bộ công an thành phố Biên Hòa.
Đã kiểm tra phòng khám trên và đề nghị Trung chi 500 triệu đồng tiền bảo lãnh cho nhân viên ra.
Đồng thời được lấy lại máy móc, thiết bị đã bị.

Chủ phòng khám trên đang nằm viện điều trị bệnh nên Thắng đe dọa nếu không chung tiền.
Sẽ bị tạm giữ ngay sau khi điều trị bệnh xong.
Lúc này chủ phòng khám lo lắng tưởng thật nên đồng ý chi số tiền trên cho Thắng.
Cùng với đó, Thắng còn yêu cầu chủ phòng khám này mua một sim điện thoại rác.
Một điện thoại Nokia đời cũ để tiện liên lạc và cử người nhà giao tiền cho hắn.
Sáng ngày 31 tháng 5, Thắng phóng xe mô tô đến trước công an thành phố Biên Hòa lấy số tiền trên. Tôi có nói ông Sờ là quen biết mấy anh bên công an kinh tế Biên Hòa bữa khám xét. Rồi ông Sờ nó vậy hả, thì cậu có quen biết rồi nhờ cậu giúp giùm. Thì tôi mới nói gì ông nói đồng ý. Rồi bắt đầu ông Sờ mới nói giá 300, rồi tôi nói ít quá, ông mới lên 500. Rồi ông Sờ đã đồng ý đồ. Rồi tôi mới có hành vi là hẹn người nhà của ông Sờ lên.
Sau khi lấy tiền từ phòng khám, Thắng tháo sim điện thoại bẻ gãy vứt đi.
Rồi trốn về.
Thành phố Hồ Chí Minh dùng số tiền trên trả nợ đã vay mượn nóng chung cá độ bóng đá.
Điều tra ban đầu của cơ quan công an, ngoài vụ việc trên, Thắng còn thực hiện một vụ lừa đảo khác nhưng bất thành.
Đây là một thủ đoạn nó khá là tinh vi và nó lợi dụng vào những cái thông tin, những cái khó khăn sẵn có của nạn nhân.
Nhất là mà còn manh động hơn là đối tượng là giả danh là cán bộ công an đang điều tra vụ án, mà vụ án đang bị.
Đang điều tra mà với vừa bị kiểm tra và đang điều tra, lợi dụng sự lo sợ đó.
Đối tượng rất là thực hiện một cách rất là bình tĩnh và rất là tinh vi.
Và nạn nhân không ngờ tới rằng là mình là bị lừa.
Việc giả danh công an và các cơ quan thực thi pháp luật để lừa đảo diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Các cơ quan chức năng và phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo, nhưng vẫn không ít người bị mắc mưu loại tội phạm trên.
Do đó, khi phát hiện các vụ việc tương tự.
Người dân cần tỉnh táo, liên hệ ngay với cơ quan công an để được tiếp nhận xử lý.
Tránh trường hợp để các đối tượng khống chế đưa vào trong.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận vừa khám xét căn biệt thự ven sông của một người có tên là Nguyễn Văn Thảo, tên thường gọi là Thảo Lụi.
Động thái này nằm trong chuyên án do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận thụ lý.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận, cảnh sát cơ động công an thành phố Phan Thiết.
Đã tiến hành phong tỏa khám xét ngôi nhà nằm ven dòng kênh thuộc địa bàn phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Căn nhà này do người có tên Nguyễn Văn Thảo, biệt danh Thảo Lụi làm chủ.
Thông tin bước đầu, Nguyễn Văn Thảo và những người liên quan bị điều tra về hành vi bảo kê các hoạt động kinh doanh bất động sản trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Tại Kiên Giang, Công an thành phố Phú Quốc vừa bắt giữ hai đối tượng dương tính với ma túy, vận chuyển hung khí nguy hiểm từ đất liền ra đảo Phú Quốc.
Vào chiều ngày 2 tháng 6, lực lượng chức năng đã kiểm tra hành chính ô tô do ông Minh Phụng, chú phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc điều khiển, đi cùng với Trần Thị Ánh, chú tỉnh Kiên Giang.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện trên xe và người của hai đối tượng có hai dao tự chế, một súng.

Xét nghiệm nhanh thì cả hai đối tượng này đều cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Ong Minh Phụng là đối tượng từng có tiền án về tội tàng trữ vũ khí.
Và là người trực tiếp đưa súng cho một đối tượng bắn chết hai người.
Về hành vi trộm cắp tài sản, Vũ Văn Hiệp, chú tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Bến Tre khởi tố và bắt tạm giam.
Vào chiều ngày 27 tháng 5, Vũ Văn Hiệp về nhà trọ ở phường 8 thành phố Bến Tre.
Tại đây thấy xe máy của một người thuê phòng chung dãy trọ, chìa khóa cắm trên xe.
Hiệp đã lấy trộm chiếc xe mô tô, sau đó nhờ người bán lấy tiền tiêu xài.
Thì bị cơ quan điều tra làm rõ và bắt giữ.
Chuyển sang một thông tin khác, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Đã tìm thấy thi thể ngư dân trên tàu cá Bình Thuận bị nạn và mất tích.
Tàu cá trên hành nghề mành mực với 9 lao động xuất bến Phú Quý.
Khi tàu di chuyển đến vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 3 hải lý về hướng Tây Nam.
Thì bị sóng to gió lớn.
Làm phá nước dẫn đến chìm tàu.
Ngay khi bị nạn, 8 ngư dân trên tàu đã nhảy xuống biển để bơi vào bờ.
Tuy nhiên vẫn còn một ngư dân là anh Trần Văn Trương bị mắc kẹt ở tàu.
Đến chiều thì thi thể của nạn nhân được tìm thấy ở vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 1 hải lý về hướng đông bắc.